Với thông điệp chuyện tượng cổ tích tồn tại ngay trong cuộc sống thường ngày và các bạn thiếu nhi có thể cùng tạo nên điều đó.
Mới đây tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, chương trình triển lãm và đấu giá tranh vẽ lên cổ tích lần thứ 5 đã được tổ chức.
Từ năm 2016 tới nay, với sự tham gia chuyên môn của nhiều họa sĩ tên tuổi.
Vẽ lên cổ tích đã thu hút được hơn 600 bạn nhỏ tham gia qua các năm.
Trưng bày hàng trăm tác phẩm và gây quỹ được hơn 300 triệu đồng cho hoạt động phẫu thuật của chương trình Thiện nhân và những người bạn.
Năm 2020 khác với những lần tổ chức tập trung trước đây, do bối cảnh của dịch bệnh COVID-19.
Vẽ lên cổ tích có sự tham gia từ xa của nhiều họa sĩ nhí và không chuyên từ khắp miền Tổ quốc.
Trong chương trình, các họa sĩ nhí sẽ thể hiện tài năng với chủ đề cổ tích rộng lớn.
Những tác phẩm xuất sắc sẽ được lựa chọn và đấu giá để gây quỹ cho việc tái tạo cơ quan sinh dục của nhiều bạn nhỏ kém may mắn.
Đó là cách các em không chỉ vẽ lên cổ tích trong trí tưởng tượng trên trang giấy mà còn thực sự tham gia vào việc tạo nên điều phi thường ngoài cuộc sống.